Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ giới thiệu ba vở diễn trong dịp hè năm nay là Sơn Tinh Thủy Tinh, Con Chim Xanh và Giấc Mơ của Nàng Tiên Cá.
Các vở kịch được sân khấu hóa trên sàn diễn Nhà hát Tuổi Trẻ với một không gian nghệ thuật rực rỡ sắc màu.
Những tình tiết trong cốt truyện được làm mới khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn và thu hút, kích thích trí tưởng tượng của trẻ nhỏ.
Đặc biệt trong từng vở diễn đều được lồng ghép những thông điệp sâu sắc về giá trị của hạnh phúc, tình bạn và lòng nhân ái.
Cũng như ý thức bảo vệ môi trường.
Với sự đầu tư công phu về cảnh trí, trang phục cùng âm nhạc hấp dẫn.
Những vở kịch này hứa hẹn sẽ mang lại niềm vui thích cho các em thiếu nhi trong dịp hè 2019.